Công ty BOT và BT Quốc lộ 20 là đơn vị quản lý trạm thu phí Liên Đầm, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã đề xuất giảm giá cho các phương tiện của người dân có hộ khẩu thường trú trong phạm vi lân cận tại trạm thu phí Liên Đầm kể từ tháng 9 năm 2000.
Theo đó, trong tháng 9 năm 2018, các phương tiện của người dân có hộ khẩu thường trú trong phạm vi lân cận tại trạm thu phí Liên Đầm sẽ được giảm giá từ 30 đến 100% so với trước đây khi sử dụng dịch vụ đường bộ qua trạm thu phí Liên Đầm.
Để bảo đảm đúng đối tượng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao huyện Di Linh thống kê chính xác, hướng dẫn cụ thể cho các đối tượng, cập nhật biến động phương tiện thuộc đối tượng được giảm giá để xem xét miễn giảm hợp lý, áp giá mới trong thời gian sớm nhất để người dân và doanh nghiệp hưởng lợi.